Gà Hồ được coi là giống gà quý hiếm bậc nhất, đứng đầu trong năm giống gà tiến vua ở Việt Nam.
Càng về cận kề Tết Nguyên đán, nhu cầu gà hồ của người dân lại càng tăng cao.
Cùng với trách nhiệm bảo tồn giống gà quý này, người dân thôn Lạc Thổ, thị trấn Hồ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Đang chuẩn bị gà thương phẩm cung cấp cho thị trường.
Gia đình anh Nguyễn Văn Trường, thôn Lạc Thổ Nam, thị trấn Hồ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Là một trong những gia đình nuôi gà hồ lâu năm, nhiều kinh nghiệm trên địa bàn.
Theo anh Trường, để nuôi được cá hồ chất lượng thì tốt, đòi hỏi người chăn nuôi chọn được những con giống tốt.
Chăn nuôi bằng thức ăn truyền thống như ngô, thóc, rau và nuôi trong thời gian từ 11 đến 12 tháng. Mình chuẩn bị hết tối đa là chỉ được có 30 con, hơn 30 con gà để phục vụ bà con thôi. Còn ngoài rất nhiều nhu cầu nữa nhưng mà không có diện tích đất nên là mình không thể nuôi được nhiều hơn. Vâng, giá bán bình thường thì Tết là từ thấp nhất là 400.000 một cân, còn từ 5 cân trở lên là tầm 500 đến hơn 500.000 một cân kg. Gà Hồ với đặc điểm là thịt ngon, thơm.
Qua thăng trầm của lịch sử, giống gà quý này đã được gìn giữ và phát triển đến ngày hôm nay.
Mang giá trị của một nguồn gen quý, một giống gà quý hiếm có giá trị kinh tế, giá trị ẩm thực cao cho người dân Lạc Thổ nói riêng và tỉnh Bắc Ninh nói chung.